Tại Hà Nội, Trung tâm Nghị lực sống của Việt Nam, Trung tâm Sống Độc lập Summit và Trung tâm Công nghệ.
Mantech Hoa Kỳ vừa tổ chức buổi chia sẻ kinh nghiệm tập huấn kỹ năng sống cho người khuyết tật nhằm gợi mở.
Các nhu cầu và kỹ năng cần thiết cho người khuyết tật vượt qua những khiếm khuyết về mặt cơ thể để hòa nhập.
Cộng đồng xây dựng cuộc sống.
Đây là một buổi chia sẻ kinh nghiệm về nhu cầu, kỹ năng sống của những người khuyết tật Việt Nam với các chuyên gia.
Đến từ Hoa Kỳ. Tại những buổi chia sẻ kinh nghiệm như thế này, cộng đồng người khuyết tật Việt Nam có thể chia sẻ.
Những khó khăn, trở ngại cũng như những hạn chế trong cuộc sống thường ngày để từ đó cùng nhau đưa ra những giải pháp.
Hữu ích giúp người khuyết tật có thể sống và làm việc tốt hơn. Cùng với đó, những người khuyết tật tại Việt Nam.
Có thể cập nhật thêm được nhiều thông tin bổ ích đến từ nước bạn.
Trên thế giới thì cũng đã có những cái giải pháp để giúp cho họ, nhưng cái vấn đề là những người khuyết tật ở các nước.
Nghèo hoặc là các nước đang phát triển thì không tiếp cận được các cái thông tin như vậy. Chính vì vậy mà các cái buổi hội thảo.
Như thế này thì sẽ giúp truyền tải những cái công nghệ, những cái thông tin tốt từ các cái nước mà phát triển rồi đưa về cho mình.
Để các bạn có thể biết được rằng là mình đã có cái giải pháp và mình dùng những cái đó để hỗ trợ cho cái đời sống.
Cũng như là cái công việc học tập của mình tốt hơn.
Đối với người khuyết tật, vốn là những người yếu thế.
Do mặc cảm về khiếm khuyết của mình nên họ thường sống khép kín, ít giao tiếp và chạm với cuộc sống bên ngoài.
Nên việc trang bị kỹ năng sống lại càng có vai trò quan trọng, đặc biệt trong thời đại công nghệ và hội nhập quốc tế như hiện nay.
Việc này rất quan trọng bởi chúng ta không chỉ biết thêm những kinh nghiệm mới mà còn có thể học hỏi được từ nhau rất nhiều.
Chúng tôi rất vui khi có thể chia sẻ những kinh nghiệm đến từ Hoa Kỳ, có thể giới thiệu với các bạn những giải pháp.
Những công nghệ, cách làm mới.
Và chúng tôi cũng có thể học được rất nhiều điều từ cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Bạn biết đấy, đôi khi không nhất thiết là bạn phải tự mình làm tất cả mọi việc.
Nhưng hãy cố gắng làm được nhiều nhất trong khả năng có thể để bạn có thể tự tin hơn, chủ động hơn.
Xây dựng kỹ năng sống cho người khuyết tật là chúng ta giúp họ làm được như vậy.
Đối với cộng đồng người khuyết tật, việc trang bị kỹ năng sống là cách để người khuyết tật đối diện, vượt qua những mặc cảm, tự ti của mình.
Và cũng là điều kiện cần và đủ để họ lựa chọn tự quyết.
Định, tự chịu trách nhiệm về những vấn đề có liên quan tới cuộc sống của chính mình, từ đó vươn lên hòa nhập cộng đồng.